Nước ta bước vào kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của độc lập, thống nhất, cùng nhau xây dựng một nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Với tinh thần bất diệt, toàn dân phấn đấu thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trọng đại, vinh quang trong giai đoạn phát triển mới mà cương lĩnh của Đảng và Hiến pháp đã đề ra.
Kỷ niệm 45 năm ngày thống nhất đất nước.
ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
1975, 30.
Tháng 4 năm 2000.